Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Công an chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội tổ chức trọng thể lễ meeting hưởng ứng.
Tháng hành động phòng chống ma túy, ngày quốc tế và ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6.
Tới dự lễ meeting có đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm chủ trì buổi lễ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ.
Thứ trưởng Bộ Công an, Ngài Shin Umeju, trưởng phòng điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Các đại biểu cơ quan thực thi pháp luật và phòng chống ma túy các nước tại Việt Nam gồm Lào, Campuchia, Thái Lan.
Các đồng chí đại diện Ubnd tp Hà Nội, Ubnd các tỉnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Trong những năm qua, do tác động trực tiếp của tình hình tội phạm ma túy ở khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt là khu vực Tam Giác Vàng, tình hình tội phạm về tệ nạn ma túy ở Việt Nam diễn biến phức tạp.
Nhất là trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy ngày càng tinh vi.
Nhất là gia tăng sử dụng công nghệ cao, mạng xã hội và các thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Đáng chú ý, tội phạm ma túy hoạt động xuyên quốc gia có dấu hiệu phức tạp trở lại.
Sau thời gian thực hiện giãn cách xã hội do dịch Covid-19.
Tình hình người nghiện ma túy, sử dụng trái phép chất ma túy cũng diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương trên cả nước.
Đây là nguồn cầu tiêu thụ ma túy rất lớn và có xu hướng gia tăng qua từng năm.
Là nguy cơ tiềm ẩn gây mất an ninh trật tự, bức xúc trong nhân dân.
Quán triệt phương châm lấy phòng ngừa là chính, hạn chế phát sinh người nghiện mới.
Kiềm chế không để gia tăng tội phạm và tệ nạn ma túy.
Các bộ ngành và địa phương cần đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Giáo dục pháp luật về phòng chống ma túy, tuyên truyền về hậu quả nghiêm trọng.
Của các hành vi vi phạm pháp luật về phòng chống ma túy, về tác hại của ma túy.
Nhất là ma túy tổng hợp, nhằm nâng cao nhận thức về phòng chống ma túy cho mọi tầng lớp nhân dân.
Với chủ đề trọng tâm của tháng hành động phòng chống ma túy năm nay là.
Nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy, quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn.
Đề nghị các bộ ngành liên quan và ban chỉ đạo các địa phương tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả.
Công điện 365 ngày 20 tháng 4 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo cho lực lượng chức năng ở cơ sở, nhất là lực lượng công an cấp xã.
Lực lượng y tế, lao động thương binh và xã hội tổ chức rà soát, thống kê.
Đánh giá chính xác và nắm chắc tình hình người nghiện.
Người sử dụng trái phép chất ma túy cư trú trên địa bàn để phục vụ công tác quản lý.
Nhất là các đối tượng có biểu hiện loạn thần, ngáo đá nhằm làm tốt công tác phòng ngừa.
Không để các đối tượng gây ra các vụ việc làm mất an ninh trật tự.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh đến việc quán triệt ý kiến chỉ đạo.
Của đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam về công tác phòng chống ma túy.
Phải kiên quyết cả hai mũi, đầu cung và đầu cầu. Cùng với tăng cường.
Nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện, quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy.
Quản lý sau cai để góp phần từng bước giải quyết nguồn cầu ma túy.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam ghi nhận, biểu dương Bộ Công an.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, các bộ ngành, đoàn thể, người dân và gửi lời cảm ơn tới tổ chức quốc tế.
Các quốc gia bè bạn đã cùng Việt Nam và thế giới kiểm soát mức độ nhất định tệ nạn ma túy.
Phó Thủ tướng cũng đánh giá các lực lượng phòng chống ma túy, các bộ ngành địa phương.
Người dân đã nỗ lực phấn đấu để Việt Nam không trở thành điểm trung chuyển.
Mặc dù cả nước có khoảng 270.000 người nghiện ma túy, nhưng tỷ lệ người nghiện trên 100 người dân.
Ở Việt Nam chỉ bằng 1/3 mức trung bình của khu vực Đông Nam Á.
Đạt được kết quả như vậy so với các nước, nhưng chúng ta không thể thỏa mãn và vui mừng được. Bởi như tôi nói, hàng ngày hàng giờ ma túy vẫn rình rập tất cả mọi người. Và nhất là bây giờ cái số người bị ảnh hưởng bởi ma túy ngày càng trẻ.
Công cuộc phòng chống ma túy phải làm liên tục quanh năm, không kể ngày đêm.
Và nhân đây, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, tôi một lần nữa trân trọng ghi nhận sự phấn đấu.
Và cả hy sinh của lực lượng công an chống các tội phạm về ma túy.
Chúng ta nhất thiết phải tiếp tục ủng hộ và tăng cường cho các lực lượng.
Chuyên trách về phòng chống ma túy.
Chúng ta cũng nhất thiết phải tăng cường các nỗ lực để cho công tác cai nghiện và trợ giúp người đã bị nghiện ma túy.
Đây là trách nhiệm không chỉ của ngành lao động thương binh và xã hội mà của cả hệ thống chính trị.
Và đặc biệt là phải cần cái sự vào cuộc của các đoàn thể và toàn thể nhân dân.
Tại buổi lễ, trưởng phòng điều phối viên.
Thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, ngài Shin Umezu nhấn mạnh.
Liên Hợp Quốc luôn cam kết chăm sóc và hỗ trợ những người bị ảnh hưởng bởi ma túy bất hợp pháp trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng cần thúc đẩy các chương trình hỗ trợ kỹ năng gia đình và trợ giúp tâm lý xã hội.
Để ngăn chặn các hành vi ứng phó tiêu cực xảy ra như sử dụng chất gây nghiện ở trẻ em và thanh thiếu niên.
Cũng như cải thiện khả năng tiếp cận với các loại thuốc trong danh mục kiểm soát trong điều trị các vấn đề về sức khỏe.
Với chủ đề nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy và quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn.
Tháng hành động phòng chống ma túy năm nay sẽ tạo hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ.
Đến với mỗi cơ quan, tổ chức và người dân trong cả nước.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp để phấn đấu đạt mục tiêu kiềm chế, từng bước giảm số người nghiện trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời không để phát sinh người nghiện mới.
Thực hiện tháng hành động phòng chống ma túy năm 2022.
Cùng với lực lượng công an trên cả nước, Công an tỉnh Cà Mau đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền vận động nhân dân.
Tích cực tham gia bài trừ tệ nạn ma túy.
Qua đó nhiều đối tượng vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy đã bị bắt giữ.
Các tụ điểm để bay lắc đã bị các lực lượng công an phát hiện và triệt xóa mạnh mẽ.
Ghi nhận ngay sau đây tại Cà Mau.
Một trong những biện pháp được các đơn vị triển khai đó là tăng cường công tác tuyên truyền tại các khu vực đông dân cư.
Điểm trường học về phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Cách thức nhận biết, biện pháp phòng ngừa về ma túy đến đông đảo người dân.
Để từ đó nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa, tích cực tham gia phòng chống ma túy tại cộng đồng dân cư.
Các biện pháp tuyên truyền được chọn lọc phù hợp với đặc điểm tâm lý lứa tuổi.
Tuyên truyền đến người thân, gia đình và bạn bè xung quanh.
Nhiều hơn về tác hại của ma túy đối với xã hội của mình hiện nay.
Buổi tuyên truyền, giao lưu và gặp gỡ để giúp lực lượng đoàn viên thanh niên ở đây có cái nhìn nhận thức rõ hơn.
Sâu sắc hơn để từ đó mà phòng tránh và chống lại những tác hại của ma túy hiện nay.
Tuyên truyền ma túy thì đây là một cái có rất là có ý nghĩa đối với xã hội.
Tại vì đây là cái tuyên truyền cho đến tận nhà, tận nơi.
Tất nhiên là nhà là phụ huynh học sinh đến dự cùng nghe.
với các bạn
Em học sinh và đồng thời phụ huynh cái về tuyên truyền và giáo dục con cái mình để góp phần cho xã hội cao hơn.
Bên cạnh biện pháp tuyên truyền, Công an tỉnh Cà Mau còn đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm triển khai các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh.
Triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, xử lý triệt để các tụ điểm dễ bị các đối tượng lợi dụng để tổ chức bay lắc.
Điển hình, sáng ngày 17 tháng 6, lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kết hợp cùng đơn vị nghiệp vụ, công an cơ sở tiến hành kiểm tra cơ sở cắt tóc Du Phạm và phát hiện 7 đối tượng có liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.